Ngày 17 tháng 5 tại khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh, Phủ Chủ tịch, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Phối hợp với Trung tâm Hợp tác Trí tuệ Việt Nam tổng kết và trao giải cuộc thi Đại sứ Văn hóa đọc năm hai nghìn hai mươi.
Cuộc thi được tổ chức trên phạm vi toàn quốc nhằm khơi dậy niềm đam mê đọc sách đối với lứa tuổi học sinh, sinh viên.
Từ đó khuyến khích, thúc đẩy phong trào đọc trong thế hệ trẻ, góp phần phát triển văn hóa đọc trong nhà trường và cộng đồng.
Qua tuyển chọn ở cơ sở, có 942 bài dự thi của học sinh và 108 bài dự thi của sinh viên được vào vòng chung kết.
Ban tổ chức đã trao danh hiệu Đại sứ văn hóa đọc tiêu biểu cho Hoàng Thị Anh Thư, sinh viên khoa du lịch Đại học Huế.
Tám giải nhất, 12 giải nhì, 40 giải ba, 100 giải khuyến khích cho thí sinh có bài thi tốt.